Xin kính chào quý vị khán giả.
Những diễn biến về tình hình dịch bệnh COVID-19 tại Đà Nẵng và Quảng Ngãi đang là tâm điểm của dư luận.
Theo thông tin mới nhất thì tính đến 6 giờ sáng ngày hôm nay, Việt Nam không có ca mắc mới COVID-19.
Trong tổng số 420 ca mắc, có 276 ca mắc từ bên ngoài sau khi nhập cảnh đã được cách ly ngay.
Hiện tại có 365 trường hợp đã được công bố khỏi bệnh tại nước ta, chiếm tỷ lệ là 86.
Trong số các bệnh nhân đang được điều trị tại các cơ sở y tế, 5 người đã có kết quả xét nghiệm âm tính lần 1 với SARS-CoV-2.
Và 3 người âm tính từ hai lần trở lên, còn 47 người dương tính.
Cả nước hiện có gần 12.000 người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe.
Trước những diễn biến khó lường của dịch bệnh, công tác ứng phó đã được triển khai ngay lập tức.
Bắt đầu từ 0 giờ sáng ngày hôm nay 27 tháng 7, thành phố Đà Nẵng thực hiện giãn cách toàn xã hội trong vòng 15 ngày.
Theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Dịch COVID-19 tiếp tục diễn biến phức tạp, đặc biệt nghiêm trọng, đã ghi nhận thêm ca thứ ba lây nhiễm từ cộng đồng trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 đề nghị tiến hành thực hiện giãn cách xã hội toàn thành phố Đà Nẵng.
Theo chỉ thị 16 của Thủ tướng trong vòng 15 ngày kể từ 0 giờ hôm nay nhằm khẩn trương khoanh vùng dập dịch.
Hạn chế tối đa sự lây lan ra các tỉnh lân cận và trên phạm vi toàn quốc.
Đồng thời tiến hành phong tỏa toàn bộ các địa điểm các bệnh nhân đã từng có mặt kể từ ngày 12 tháng 7.
Hạn chế các phương tiện vận chuyển hành khách công cộng đi và đến thành phố Đà Nẵng.
Mỗi ngày chỉ cho phép 1 đến 2 chuyến bay từ các cảng hàng không nội địa.
Còn tại Quảng Ngãi, ngay sau khi ghi nhận ca nhiễm số 419 là một bệnh nhân nam 17 tuổi.
Có địa chỉ tại phường Quảng Phú, thành phố Quảng Ngãi.
Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 đã có công điện gửi Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi và Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Về việc điều tra xử lý ổ dịch COVID-19 tại tỉnh Quảng Ngãi.
Để tiếp tục triển khai tốt các biện pháp phòng chống dịch COVID-19, không để dịch xảy ra cộng đồng.
Ban chỉ đạo quốc gia đề nghị Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Chỉ đạo triển khai việc tiếp tục điều tra dịch tễ, lập danh sách tất cả những người tiếp xúc gần và có liên quan với bệnh nhân.
Thực hiện cách ly lấy mẫu để xét nghiệm tất cả các đối tượng này.
Bao gồm người thân, học sinh cùng trường, người tiếp xúc gần trên xe khách và toa tàu.
Nơi bệnh nhân thường trú, nơi bệnh nhân từng đến, các nhân viên y tế, người tiếp xúc gần.
Tại Bệnh viện Chỉnh hình và Phục hồi chức năng Đà Nẵng và Bệnh viện C Đà Nẵng để tiến hành xét nghiệm khẳng định.
Bên cạnh đó, tổ chức cách ly, quản lý, điều trị bệnh nhân theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Đảm bảo phòng chống lây nhiễm, không để lây nhiễm trong cơ sở điều trị.
Đồng thời tổ chức giám sát chặt chẽ hàng ngày tình hình sức khỏe của tất cả những người tiếp xúc gần và có liên quan với bệnh nhân.
Khẩn trương phòng chống dịch, ngay trong đêm qua và rạng sáng ngày hôm nay, những cán bộ chiến sĩ công an thành phố Quảng Ngãi.
Đã trắng đêm dựng hàng rào cách ly, hạn chế đi lại ở khu vực người mắc bệnh sinh sống, đảm bảo an ninh tuyệt đối.
Cho công tác khoanh vùng cách ly chống dịch. Phản ánh sau đây của nhóm phóng viên thời sự.
Theo nhận định, khả năng lây nhiễm trong cộng đồng trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi là rất cao.
Bởi số lượng người dân Quảng Ngãi ra vào Đà Nẵng trong thời điểm xuất hiện ca bệnh 416 và 418 tương đối nhiều, khó kiểm soát.
Ngay trong tối ngày 26 tháng 7, Giám đốc Công an tỉnh Quảng Ngãi khẩn trương triển khai công tác khoanh vùng.
Thiết lập vùng cách ly y tế khu vực bệnh nhân sinh sống và bệnh viện thành phố Quảng Ngãi. Khi có ca bị dịch trên địa bàn tỉnh với các biện pháp cụ thể như sau: khoanh vùng, cách ly tại cái.
Địa điểm N419 sinh sống, phối hợp trong truy vết để tìm F1 và xác định lại toàn bộ cái lịch trình hoạt động di chuyển của F0.
Từ đó có biện pháp truy vết từ F1 đến F2, F3, kể cả F4.
Và thực hiện theo đúng quy trình thì phối hợp trong vấn đề giám sát cách ly và giám sát việc khoanh vùng cách ly.
Lực lượng công an thành phố đã bố trí lực lượng làm nhiệm vụ bảo vệ khu vực cách ly bệnh viện Đa khoa Quảng Ngãi.
Nơi có bệnh nhân đang cách ly điều trị.
Khu vực phường Quảng Phú, nơi bệnh nhân và gia đình sinh sống, có dân cư đông đúc, xen kẽ nhiều con đường, hẻm.
Công an phường Quảng Phú đã bố trí 20 cán bộ chiến sĩ cùng lực lượng dân phòng thường trực 24 trên 24 giờ.
Khu vực nơi bệnh nhân sinh sống, kịp thời xử lý các tình huống phát sinh có thể xảy ra.
Chúng tôi trực tiếp xuống thành lập 5 chốt ở khu vực xung quanh của đối tượng nghi vấn.
Để tiến hành là khoanh vùng và.
Tuyên truyền của người dân ở đó là phải bình tĩnh, hết sức không được hoang mang.
Trước cái tình hình mà dư luận về vấn đề là có thể là lợi dụng kẻ địch có thể kích động lên làm những vấn đề cho nhân dân hoang mang.
Thì chúng tôi làm công tác tư tưởng ổn định tại cái khu vực ở cái tổ dân cư.
Đồng thời nữa là chúng tôi triển khai 5 chốt để triển khai lực lượng.
Không cho số người ra vào ở khu vực tại cái địa điểm mà đối tượng nghi vấn.
Ngay trong đêm, lực lượng công an thành phố Quảng Ngãi cũng đã triển.
Khai các tổ công tác ra soát từng người tiếp xúc với bệnh nhân 419.
Tham mưu địa phương, ngành y tế cách ly các trường hợp tiếp xúc gần.
Tại Bệnh viện Đà Nẵng và Bệnh viện C để áp dụng các biện pháp cách ly, giám sát, theo dõi chặt chẽ theo đúng quy định.
Với việc áp dụng các biện pháp nhanh nhạy kịp thời.
Đến thời điểm này, tình hình an ninh trật tự tại các khu vực cách ly trên địa bàn Quảng Ngãi được đảm bảo tuyệt đối.
Người bên trong khu vực cách ly ổn định tâm lý và chấp hành nghiêm nội quy hướng dẫn của cơ quan chức năng.
Tại tỉnh Đắk Lắk, một người đàn ông dự đám cưới cùng với bệnh nhân số 416 đã được cách ly.
Theo thông tin mới nhất thì sáng nay, Giám đốc Sở Y tế Đắk Lắk cho biết đã nhận được thông báo của Viện Vệ sinh Dịch tễ Tây Nguyên.
Kết quả xét nghiệm COVID-19 đối với nam thanh niên này.
Mặc dù kết quả xét nghiệm lần đầu âm tính nhưng ngành y tế vẫn tiếp tục cách ly, giám sát nam thanh niên.
Tại Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên theo quy định.
Theo lịch trình, ngày 18 tháng 7, người này có dự đám cưới với bệnh nhân số 416 tại Đà Nẵng.
Không quen biết và cũng không rõ là có tiếp xúc trực tiếp với bệnh nhân số 416 hay không.
Ngày 19 tháng 7, người này cùng bạn đi Hội An chơi và về trong ngày.
Đến tối 20 tháng 7 thì lên xe khách Thái Sơn về lại Đắk Lắk, sau đó bắt taxi về nhà.
Trong nhà có mẹ và em gái. Từ ngày 21 tháng 7 đến nay đi làm bình thường.
Tại một ngân hàng ở thành phố Buôn Ma Thuột và tiếp xúc với rất nhiều người.
Đến 17 h 30 phút ngày 26 tháng 7, nam thanh niên này đã đến Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên.
Tiến hành cách ly. Hiện tại nam thanh niên và người nhà đều bình thường, không có triệu chứng gì về đường hô hấp.
Trong bối cảnh xuất hiện các ca mắc mới COVID-19 tại Đà Nẵng và Quảng Ngãi.
Dư luận đang hết sức bức xúc với tình trạng đưa người nước ngoài nhập cảnh trái phép.
Trong một diễn biến liên quan vào chiều ngày hôm qua, Công an thành phố Đà Nẵng cho biết.
Một đối tượng trong đường dây tổ chức đưa người nước ngoài nhập cảnh trái phép.
Và cư trú tại Đà Nẵng và Quảng Nam vừa bị bắt giữ.
Đối tượng bị bắt là Cao Lượng Cố, 42 tuổi, quốc tịch Trung Quốc.
Qua công tác nghiệp vụ, đêm 25 dạng sáng ngày 26 tháng 7, Công an thành phố Đà Nẵng và Công an tỉnh Quảng Nam.
Đã phát hiện phối hợp bắt giữ Cao Lượng Cố tại một khách sạn trên địa bàn quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng.
Đây là một trong những đối tượng cầm đầu đường dây tổ chức đưa người Trung Quốc nhập cảnh trái phép.
Vào Đà Nẵng và Quảng Nam trong thời gian qua.
Trước đó vào ngày 21 tháng 7, cơ quan an ninh điều tra công an thành phố Đà Nẵng đã khởi tố bắt giữ ba đối tượng.
Gồm hai người Việt Nam và một người Trung Quốc liên quan đến đường dây tổ chức cho người nước ngoài nhập cảnh trái phép.
Cơ quan công an chưa cung cấp tên tuổi các đối tượng có liên quan.
Cũng như thông tin về phương thức các đối tượng đưa người nhập cảnh trái phép đến Đà Nẵng.
Chuyển sang thông tin mới nhất liên quan đến vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng làm 15 người thiệt mạng.
Xảy ra vào ngày hôm qua tại xã Tân Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Vụ tai nạn lật xe ô tô khách loại 45 chỗ biển số 73B 00925 do Hoàng Trung Toán.
Trú tại thị xã Ba Đồn, tỉnh Quảng Bình điều khiển, khi đi qua km 21+735 đường Hồ Chí Minh nhánh Tây.
Thuộc địa phận xã Tân Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình đã làm 15 người thiệt mạng, 21 người bị thương.
Sau khi vào cuộc điều tra nguyên nhân tai nạn, bước đầu lực lượng công an tỉnh Quảng Bình xác định có dấu hiệu tội phạm vi phạm quy định.
Về tham gia giao thông đường bộ theo quy định tại điều 260 Bộ luật Hình sự.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra đang tiếp tục củng cố tài liệu chứng cứ.
Làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn để khởi tố bị can.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Hải Dương.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thị Phượng, sinh năm 1959.
Hộ khẩu thường trú tại 850 Lê Thanh Nghị, phường Hải Tân, thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cũng phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã.
Của phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hải Dương là hai đối tượng.
Đối tượng Tô Đình Thiệp sinh năm 1950, hộ khẩu thường trú tại thôn Phụ Sơn.
Thị trấn An Lưu, thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương.
Cao 1m62 và có nốt ruồi cách 3 cm trên sau đuôi lông mày trái.
Và đối tượng Nguyễn Thị Phương Thảo, sinh năm 1991.
Hộ khẩu thường trú tại cụm 2, tổ dân phố Đôn Lương, thị trấn Cát Hải, huyện Cát Hải, thành phố Hải Phòng.
Có sẹo chấm cách 1 cm dưới sau mép trái.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng.
69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.